Trong công văn khẩn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố về việc hướng dẫn quản lý.
Bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ mắc COVID-19 ngày 21 tháng 12, Bộ Y tế cho biết hiện nay tình hình.
Dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp tại nhiều quốc gia trên thế giới với các biến thể mới.
Được ghi nhận có khả năng lây lan nhanh và gây nguy cơ nguy hiểm như Delta và Omicron.
Trong đó, nhóm nguy cơ lây nhiễm cao với mức độ bệnh tăng nặng và tử vong cao khi mắc covid mười chín.
Là nhóm người trên 50 tuổi, người có bệnh nền, người chưa được tiêm chủng hoặc chưa tiêm đầy đủ.
Theo Bộ Y tế, có 20 bệnh nền có nguy cơ cao khi mắc COVID-19, đó là bệnh đái tháo đường.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính và các bệnh phổi khác, ung thư, đặc biệt là các khối u ác tính.
Về huyết học, ung thư phổi và bệnh ung thư di căn khác, bệnh thận mạn tính, ghép tạng.
Hoặc cấy ghép tế bào gốc tạo máu, béo phì, thừa cân, bệnh tim mạch như suy tim.
Bệnh động mạch vành hoặc bệnh cơ tim, bệnh lý mạch máu não, hội chứng đau, HIVS.
Bệnh lý thần kinh, bao gồm cả chứng sa sút trí tuệ, bệnh hồng cầu hình liềm.
Bệnh thalassemia, bệnh huyết học mãn tính khác, hen phế quản, tăng huyết áp.
Thiếu hụt miễn dịch, bệnh gan, rối loạn do sử dụng chất gây nghiện.
Đang điều trị bằng thuốc corticoid hoặc các thuốc ức chế miễn dịch khác.
Các bệnh hệ thống. Bệnh lý khác đối với trẻ em, tăng áp phổi nguyên hoặc thứ phát.
Bệnh tim bẩm sinh, rối loạn chuyển hóa di truyền bẩm sinh, rối loạn nội tiết bẩm sinh mắc phải.
Ngoài ra, tại công văn này, Bộ Y tế cũng hướng dẫn nhóm nguy cơ khác là người trên 50 tuổi.
Phụ nữ có thai. Bộ Y tế lưu ý khi thực hiện cách ly, theo dõi, điều trị tại nhà cho người mắc COVID-19.
Thuộc nhóm nguy cơ cao cần tuân thủ các hướng dẫn chuyên môn về cách tự chăm sóc và theo dõi sức khỏe tại nhà.
Cấp phát thuốc điều trị COVID-19 theo quy định. Đồng thời, hướng dẫn người bệnh khi cảm thấy khó thở.
Như thở hụt hơi, khó thở tăng lên khi vận động, nhịp thở khi nghỉ ngơi lớn hơn 20 lần trên phút.
Hoặc đo SPO2 nhỏ hơn 96%, phải liên hệ ngay với các bác sĩ để được tư vấn hỗ trợ.
Đánh giá tình trạng bệnh, sơ cấp cứu và chỉ định chuyển cơ sở điều trị kịp thời.
Thực hiện chăm sóc, điều trị bệnh cho người mắc covid mười chín thuộc nhóm nguy cơ cao tại nhà.
Hoặc tại các cơ sở điều trị cần có tư vấn và phối hợp của các cán bộ chuyên khoa tương ứng.
Với bệnh nền của người mắc covid mười chín, tách riêng người thuộc nhóm nguy cơ để thực hiện việc theo dõi sức khỏe.
Cách ly đảm bảo việc giảm thiểu thấp nhất nguy cơ mắc covid mười chín.
Tổ chức các biện pháp phát hiện sớm người mắc bệnh không lây nhiễm như bệnh tăng huyết áp.
Đái tháo đường, ung thư, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính và hen phế quản để quản lý điều trị kịp thời.
Quản lý, theo dõi sức khỏe, hướng dẫn, tư vấn người mắc bệnh không lây nhiễm, đảm bảo chế độ ăn uống.
Vận động thể lực, tuân thủ điều trị và tự chăm sóc, theo dõi tại nhà.
Trong công văn mới nhất gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các bệnh viện, bệnh viện có giường bệnh trực thuộc Bộ Y tế.
Bệnh viện trực thuộc trường đại học, y tế bộ ngành về việc giảm nguy cơ tử vong người bệnh COVID-19 tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết, hiện nay tình trạng dịch COVID-19 vẫn đang có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Tại nhiều quốc gia trên thế giới. Thêm vào đó, đã có nhiều nước ghi nhận biến thể Omicron.
Tại Việt Nam chưa ghi nhận biến thể này, tuy nhiên nguy cơ xâm nhập và lây lan vào nước ta là rất lớn.
Cùng với các biến chủng đang lưu hành sẽ làm gia tăng nguy cơ mắc COVID-19 ở người thuộc nhóm nguy cơ.
Nhóm người trên 50 tuổi, có bệnh nền, chưa được tiêm chủng hoặc tiêm chủng chưa đầy đủ.
Vì vậy, Bộ Y tế nhấn mạnh việc quản lý, bảo vệ và phát hiện sớm người thuộc nhóm nguy cơ mắc COVID-19.
Để kịp thời theo dõi sức khỏe, điều trị sớm nhằm hạn chế thấp nguy cơ tử vong rất cần thiết.
Đồng thời, Bộ Y tế cũng đề nghị các tỉnh thành khẩn trương tổng rà soát các đối tượng tiêm chủng trên địa bàn.
Đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng, đảm bảo bao phủ đủ mũi cho các đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Đặc biệt, lưu ý với các đối tượng thường xuyên di chuyển 18 đến 50 tuổi và các nhóm đối tượng có nguy cơ.
Tổ chức tiêm vét tại nhà cho người cao tuổi, người có bệnh nền, người di chuyển khó khăn, hoàn thành trong tháng 12 năm 2021.
Trong các cuộc họp thời gian qua cũng như trong nhiều văn bản chỉ đạo về công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Công tác khám chữa bệnh, phát hiện sớm, điều trị COVID-19. Lãnh đạo Bộ Y tế đều đã nhiều lần nhắc việc phải đặc biệt ưu tiên.
Quan tâm tiêm chủng cho nhóm đối tượng thuộc nhóm nguy cơ như người có bệnh nền, người trên 50 tuổi.
Trong văn bản mới nhất về hướng dẫn tiêm vaccine bổ sung nhắc lại, Bộ Y tế cũng đã nêu rõ tiêm liều nhắc lại cho đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Đã tiêm đủ liều cơ bản hoặc liều bổ sung, đảm bảo bao phủ cho toàn bộ người có bệnh nền.
Người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế, người từ 50 tuổi trở lên, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân COVID-19, nhân viên y tế.
Theo các chuyên gia, các đối tượng nguy cơ như bệnh nền, người già, hệ miễn dịch suy yếu là đối tượng cần được quan tâm đặc biệt để bảo vệ.
Bởi phần lớn số ca tử vong rơi vào đối tượng này.
Với chiến dịch mới, các phường xã cần chủ động ra soát, nắm chắc các danh sách tại địa phương mình quản lý.
Sở Y tế tp hcm cho biết, qua phân tích nhận thấy phần lớn tỷ lệ tử vong rơi vào nhóm nguy cơ trên 65 tuổi, có bệnh nền.
Do đó, ngành y tế hiện đang dồn lực can thiệp bảo vệ người ở nhóm nguy cơ cao, lập danh sách, lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.
Ưu tiên dùng thuốc Monopiravir và được bác sĩ theo dõi chặt chẽ.
Theo thông tin tại cuộc họp mới đây, thành phố Hồ Chí Minh công bố có khoảng 14.816 người thuộc nhóm nguy cơ trên 65 tuổi có bệnh nền.
Vẫn chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đây là nhóm nguy cơ trở nặng.
và tử vong lớn nhất nếu mắc covid mười chín.
Trước tình hình trên, yêu cầu nhanh chóng phủ kín vaccine, bảo vệ nhóm nguy cơ trở thành nhiệm vụ quan trọng của ngành y tế và cộng đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng đã có văn bản về việc bảo vệ đối tượng nguy cơ là một yếu tố trong 6 chiến lược y tế mới nhất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngành y tế tp hcm đã phát động nhiều giải pháp để bảo vệ đối tượng nguy cơ.
Theo đó, ngành y tế sẽ đi đến tận nhà các gia đình có người lớn tuổi, đối tượng nguy cơ để thăm khám, lập danh sách tiêm vaccine.
Chiến lược này đã từng được các địa phương tại thành phố Hồ Chí Minh thực hiện và nay được chú trọng tạo thành chiến dịch để bảo vệ họ trước diễn biến mới của dịch bệnh.
Tại An Giang, lãnh đạo Sở Y tế cho biết khoảng 90% số tử vong do COVID-19 có bệnh nền, trong 86% là người từ 50 tuổi trở lên, 83% số ca tử vong là chưa tiêm vaccine.
Sở Y tế Tiền Giang cho biết, trong số các ca tử vong trên địa bàn tỉnh.
Chủ yếu do bệnh nền như tim mạch, đái tháo đường, khoảng 65% tử vong chưa tiêm vaccine.
Tại cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Đà Nẵng mới đây, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Ngô Thị Kim Yến yêu cầu các đơn vị, địa phương cần phối hợp chặt chẽ với ngành y tế.
Để quyết liệt triển khai các biện pháp phòng chống dịch nhằm sớm phát hiện, nhanh chóng khoanh vùng để khống chế dịch bệnh.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố đề nghị các quận huyện kiểm tra, rà soát tất cả các đối tượng là người cao tuổi, người có bệnh lý nền chưa được tiêm phòng.
Ngoài lý do chống chỉ định tiêm để lên kế hoạch tiêm cho người dân, những trường hợp không thể đi tiêm thì bố trí xe đến tiêm tận nơi và việc tiêm chủng này phải hoàn thành trước ngày 5 tháng 1 năm 2021.
Theo zingnews.vn, cảm giác về các cơn chấn động bên trong cơ thể cùng chứng run rẩy ở những bệnh nhân mắc hội chứng COVID-19 kéo dài đang thu hút sự chú ý của nhiều bác sĩ và chuyên gia.
Đang say giấc ngủ, Kerry Max Crossan Morrison bỗng cảm giác cơ thể mình rung lên giống như một chiếc bàn chải đánh răng chạy bằng điện trong lồng ngực.
Cảm giác đó mãnh liệt đến mức bà bị đánh thức từ giấc ngủ sâu.
Tôi có cảm giác như ai đó đặt thứ gì đó trên giường của mình và nó đang rung lên.
Bà nói, dường như bên trong cơ thể của tôi đang tự di chuyển, nó sẽ rung lắc vào ban đêm và thực sự rất tồi tệ.
Những rung động bất thường bên trong cơ thể cùng cảm giác run rẩy bên ngoài mà bà Morrison mô tả gần đây đã thu hút sự chú ý của nhiều chuyên gia.
Những người đang nghiên cứu về hội chứng kéo dài ở người từng mắc COVID-19, theo Wall Street Journal.
Bà Morrison, 50 tuổi, là điều phối viên cấy ghép tại một bệnh viện ở New Orleans, Mỹ.
Bà cho biết đã trải qua triệu chứng này kể từ khi xét nghiệm dương tính với COVID-19 vào tháng 3 năm 2020.
Những bệnh nhân gặp phải hội chứng COVID-19 kéo dài ước tính chiếm từ 10 đến 30% người từng mắc COVID.
Mười chín phải trải qua một loạt các triệu chứng như mệt mỏi, giảm khả năng nhận thức, khó thở và cảm giác tê ngứa dân gian.
Cảm giác chấn động bất thường bên trong cơ thể và chứng run rẩy ít phổ biến hơn, vì thế ít được chú ý hơn.
Tuy nhiên, một báo cáo vào mùa hè này từ nhóm các nhà nghiên cứu về hội chứng COVID-19 kéo dài cho thấy.
Trên thực tế, khoảng 40% bệnh nhân bị run và 30% cho biết họ cảm thấy những cơn chấn động trong cơ thể.
Một số cơ sở y tế như bệnh viện Mount Sinai ở New York cho biết họ chưa từng thấy bệnh nhân phàn nàn về những cảm giác như vậy.
Nhưng khi thực hiện khảo sát bệnh nhân ở một cơ sở chuyên điều trị hội chứng kéo dài covid mười chín.
Tại phòng khám Mayo, một tỷ lệ đáng kể được ghi nhận.
Đó thậm chí còn là điều chúng tôi thấy khá thường xuyên.
Bác sĩ Gray Van Kerkhove, người đã điều trị bệnh nhân trong 3 tháng đầu sau khi họ bị mắc COVID-19 nặng, cho biết.
Ông ước tính tại Mayo, khoảng 40% đến 50% bệnh nhân mắc hội chứng COVID-19 kéo dài trong 3 tháng đầu tiên sau khi nhiễm bệnh nặng.
Ông cho biết đối với một số bệnh nhân, các triệu chứng khiến cơ thể bị suy nhược.
Trong khi với những người khác, chúng gây nhiều phiền toái trong cuộc sống.
Các bác sĩ không biết điều gì đang gây ra.
Triệu chứng bí ẩn này, một số người cho rằng đó có thể là kết quả rối loạn hệ thần kinh tự chủ.
Nó thường gặp ở nhiều bệnh nhân mắc COVID kéo dài hoặc xảy ra khi các dây thần kinh kiểm soát chức năng tự chủ của cơ thể bị tổn thương.
Một số chuyên gia khác lại cho rằng đây có thể là một vấn đề của quá trình xử lý trong não.
Ryan Hurt, người đứng đầu nghiên cứu hậu COVID-19 tại Mayo cho biết.
Báo cáo mà ông viết về một bệnh nhân gặp phải vô số triệu chứng liên quan đến thần kinh.
Bao gồm cảm giác chấn động trong cơ thể, đang được xem xét để xuất bản.
Tiến sĩ Hert cho hay, hình ảnh chụp CT não của một số bệnh nhân mắc COVID-19 cho thấy.
Chức năng hoặc hoạt động của họ bị giảm sút.
Ông cho biết điều này có thể là do chứng viêm mô thần kinh hoặc các vấn đề về tuần hoàn máu.
Một yếu tố khác nữa được biết đến là hội chứng nhạy cảm trung ương.
Xảy ra khi hệ thống thần kinh trung ương não trở nên nhạy cảm hơn.
Khuếch đại cảm giác trên nhiều hệ thống cơ quan.
Đau được nhận biết trong não, tiến sĩ Hurt nói.
Não trở nên thực sự nhạy cảm với các kích thích, vì vậy vấn đề có thể không phải là sự chèn ép của các dây thần kinh.
Mà là bộ não, nơi xử lý tất cả thông tin.
Nick Gates cho biết vợ ông Heidi Frey, một nhà biên kịch 50 tuổi.
Đã tự tử vào tháng 5 sau khi vật lộn với hội chứng COVID-19 kéo dài hơn một năm.
Trong tháng cuối cùng, cảm giác trong cơ thể có thứ gì đó rung lắc dữ dội.
Khiến bà ấy không thể chợp mắt vào ban đêm, ông cho biết.
Khi mới bắt đầu, các cơn chấn động có thể kiểm soát được.
Nó đến và đi trong 1 hoặc 2 phút, ông nói.
Thế nhưng, sau đó mọi thứ dần trở nên tồi tệ hơn.
Bà ấy nói, giống như ai đó nhét điện thoại vào ngực mình.
Và bật chế độ rung ngẫu nhiên vào bất cứ thời điểm nào trong đêm.
Ông Gart cho biết, bà ấy không thể ngủ được quá 2 giờ ngay cả khi đã sử dụng các loại thuốc ngủ.
Vì những cơn chấn động bên trong sẽ lại đánh thức và khiến bà ấy mất hàng giờ để lại giấc.
Garth cho biết ông hy vọng là câu chuyện của vợ mình và nhiều bệnh nhân mắc COVID-19 kéo dài.
Là con chim hoàng yến trong mỏ than của ngành y học Mỹ.
Chim hoàng yến trong mỏ than là thành ngữ nói về sự.
Báo hiệu một mối nguy hiểm đang tới.
Có rất nhiều người đang phải chịu đựng điều này và đó là một tình trạng thực sự nguy hiểm.
Vì nếu bạn không ngủ được thì bạn không thể chữa bệnh, ông nói.
Nếu bạn không thể ngủ, bạn sẽ mất hy vọng.
Ông Garth đang giúp dẫn đầu một nghiên cứu để xem liệu có nhiều người trải qua cảm giác.
Chấn động bên trong cơ thể và chứng run rẩy hay không.
Nghiên cứu đã phân tích hàng trăm câu chuyện của bệnh nhân được thu thập từ mạng xã hội.
Richard Sama, nhà thần kinh học tại trường Israel, đồng tác giả của nghiên cứu cho biết.
Nhiều bệnh nhân đã mô tả một loạt triệu chứng bao gồm run, đau, cảm giác rung lắc hay bị bỏng.
Xảy ra theo chu kỳ hoặc liên tục và có thể kéo dài hàng tháng.
Bà Morrison cho biết chứng run rẩy bên trong cơ thể bà ngày càng nặng và giống như động kinh.
Các triệu chứng nghiêm trọng đến mức bà đã phải ngừng làm việc vào tháng 5.
Dùng thuốc điều trị động kinh do bác sĩ kê đơn và đang trong quá trình nộp đơn xin hưởng chế độ tàn tật dài hạn.
Bà ví những cơn chấn động bên trong cơ thể với cảm giác như đang ở một chiếc tàu lượn siêu tốc. Cuối cùng.
Căn bệnh tiến triển và biểu hiện ra bên ngoài, đôi khi khiến chân và tay của tôi bị giật, bà nói.
Bà Morrison cũng gặp phải nhiều triệu chứng COVID-19 kéo dài khác, bao gồm sương mù não, mệt mỏi và đau đầu.
Nhưng nói rằng cảm giác chấn động bên trong người là đáng sợ nhất.
Tôi sợ lái xe, bà nói, cơ thể của tôi nhưng tôi không kiểm soát được.